Với tinh thần san sẻ, hỗ trợ và giúp đỡ lẫn nhau giữa lực lượng công an hai nước, Bộ Công an Lào sẽ sử dụng có hiệu quả các phương tiện mà Bộ Công an Việt Nam giúp lần này, góp phần vào thành công chung năm Chủ tịch ASEAN 2024 của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thay mặt Chính phủ Lào tiếp nhận quà tặng, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Công an Lào, Đại tướng Vi Lay La Khăm Phong đánh giá cao gói viện trợ kịp thời, đúng yêu cầu thực tế và nhu cầu nghiệp vụ của Bộ Công an Lào.
Điều không chỉ hết sức có ý nghĩa mà còn thể hiện sự quan tâm quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và hai dân tộc Việt Nam Lào, Lào Việt Nam, luôn giúp nhau bằng cả tấm lòng trên tinh thần thành công của bạn, thắng lợi của bạn cũng là của mình.
Thay mặt Đảng, Chính phủ và toàn thể lực lượng công an Lào, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Công an Lào đã chân thành cảm ơn Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam nói chung và Bộ Công an Việt Nam nói riêng đã.
Và đồng hành với Lào trong suốt những năm tháng qua, cam kết sẽ sử dụng các phương tiện viện trợ lần này một cách hiệu quả và bền vững nhất.
Trước đó, tại buổi tiếp Thượng tướng Lương Tam Quang, Đại tướng Vi Lây La Kham Phong đánh giá cao sự hỗ trợ hợp tác của Bộ Công an Việt Nam trong thời gian qua.
Mong muốn lực lượng công an Việt Nam nói chung và lực lượng an ninh Việt Nam nói riêng sẽ tiếp tục hợp tác giúp đỡ lực lượng công an Lào nói chung và lực lượng an ninh Lào nói riêng hoàn thành tốt nhiệm vụ trong năm 2024.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các hội nghị quốc tế được tổ chức tại Lào trong năm nay.
Thượng tướng Lương Tam Quang khẳng định lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam luôn kề vai sát cánh và sẵn sàng hợp tác giúp đỡ lực lượng Công an Lào trong mọi tình huống.
Đặc biệt, lực lượng an ninh hai nước sẽ duy trì và nâng cao chất lượng công tác trao đổi thông tin, nắm tình hình, trao đổi kinh nghiệm, thống nhất nhận định và đánh giá âm mưu phương thức thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Để đề ra các đối sách phù hợp với từng loại đối tượng, từng địa bàn và từng giai đoạn cụ thể.
Thưa quý vị, Việt Nam là quốc gia đa tín ngưỡng tôn giáo, vì thế các thế lực thù địch, phân tử phản động luôn lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo và coi đây là chiêu bài nguy hiểm để chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc tại Việt Nam.
Từ đó hòng thực hiện âm mưu diễn biến hòa bình, chống phá sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Để nhận diện rõ hơn những thủ đoạn này, mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà trong tiểu mục Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn.
Những năm qua, cùng với việc đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.
Đảng, Nhà nước ta đã thực hiện nhiều chủ trương chính sách về tôn giáo, được đa số chức sắc tín đồ các tôn giáo trong nước và các tổ chức quốc tế đồng tình hưởng ứng và thừa nhận.
Song, bất chấp những thành tựu không thể phủ nhận, các thế lực thù địch, tổ chức thiếu thiện chí với Việt Nam vẫn tiếp tục xuyên tạc tình hình tự do tôn giáo tại Việt Nam.
Và một trong những chiêu bài được các đối tượng tích cực sử dụng thời gian qua là lập các dự án về dân chủ, nhân quyền, tự do tôn giáo.
Đầu năm 2024, Tổ chức Ủy ban Cứu người vượt biển, gọi tắt là PPSOS, công bố về cái gọi là dự án quốc tế nhắm vào các tổ chức tôn giáo được sử dụng làm công cụ đàn áp tôn giáo ở Việt Nam.
Hay còn gọi là dự án khảo sát tôn giáo Việt Nam.
Theo đó, mục đích của dự án được tổ chức này mô tả là nghiên cứu và đánh giá toàn diện các tác hại của các tổ chức tôn giáo quốc doanh được chính quyền Việt Nam sử dụng làm công cụ để thực hiện việc che đậy chính sách đàn áp tôn giáo với các nhóm tôn giáo, những tín đồ độc lập. Việt Nam không có cái gọi là đàn áp tôn giáo. Các tôn giáo Việt Nam cũng bình đẳng trước pháp.
Và được hoạt động trong quy định theo khuôn khổ quy định của pháp luật. Ở Việt Nam thì các tôn giáo cũng chung sống hòa bình, đoàn kết trong khối đại đoàn kết của dân tộc, không có những cái xung đột vì lý do tôn giáo để dẫn tới bạo lực.
Đối tượng khảo sát được PPSOS nhắm vào 6 tổ chức.
Chi phái Cao Đài 1997, Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Nam, Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc, Ban trị sự Phật giáo Hòa Hảo.
Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Đây là những tổ chức tôn giáo, hội nhóm tôn giáo đang hoạt động tích cực ở Việt Nam, được pháp luật thừa nhận bảo hộ.
Ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam hiện nay vẫn là trung thành với giáo hội, vẫn là chu toàn phục vụ.
Cho nên tôi cho rằng là nếu mà lấy cái đối tượng Ủy ban Đoàn kết Phật giáo Việt Nam coi là một cái đối tượng khảo sát để khẳng định rằng là nhà nước lập ra cái tổ chức này để chống đối xã hội.
Thì hoàn toàn không chính xác.
Và sai lầm gán ghép.
Nguồn thông tin của dự án được PPSOS thu thập từ cái gọi là cộng đồng tôn giáo độc lập.
Thông qua phỏng vấn một số cá nhân mà chúng cho rằng là người am hiểu các tổ chức tôn giáo.
Thế nhưng thực tế lại không phải như vậy.
Khi họ tiến hành khảo sát thì họ tập trung vào số đối tượng chống phá và số đối tượng mà hoạt động tôn giáo trái phép ở Việt Nam.
Hoặc là số đối tượng mà có các hoạt động vi phạm pháp luật Việt Nam.
Tôi không nhìn thấy.
Hoạt động nào trong cái khảo sát thực tiễn của cái tôn giáo ở Việt Nam, của cái tổ chức này.
Với cách làm như vậy thì chúng ta có thể thấy là các cái thông tin.
Các cái tài liệu mà tổ chức này thu được từ cái dự án này.
Thì tôi nghĩ là nó phản ánh không chân thực cái bức tranh, cái đời sống tôn giáo Việt Nam.
Nếu chỉ nghe qua một vài người hoặc là những cái người họ thiếu thiện chí với Việt Nam mà phản ánh.
Thì tôi cho những phản ánh méo mó.
Và làm như vậy thì nó càng làm giảm uy tín cho chính BPSOS thôi.
Để lôi kéo người tham gia, PPSOS đã liên tục đăng tải các bài viết trên hội nhóm Đề án Dân quyền Việt Nam.
Bàn tròn đa tôn giáo Việt Nam với nội dung kích động mâu thuẫn giữa các nhóm tôn giáo.
Chưa dừng lại, tổ chức này còn lập ra các tài khoản mạng xã hội, email.
Để các cá nhân chống đối có thể gửi hình ảnh, thông tin xuyên tạc về tình hình tôn giáo.
Tổ chức BPSOS thì chúng ta đã biết rồi, bản chất của họ là luôn luôn dựa vào các tổ chức thiếu thiện chí Việt Nam.
Để hòng gây thanh thế và cũng lợi dụng vấn đề đó để thổi lên những cái luồng gió độc.
Để hòng gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Những âm mưu, hoạt động của PPSOS với cái gọi là dự án khảo sát tôn giáo Việt Nam.
Càng lộ tẩy mưu đồ phá hoại khối đại đoàn kết tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam.
Gây nên những bất ổn chính trị trong nước, tạo cơ hội cho các thế lực thù địch bên ngoài can thiệp.
Mặc dù hoạt động với danh nghĩa hỗ trợ tị nạn.
Song từ lâu, với sự hậu thuẫn của một số cá nhân tổ chức thiếu thiện trí với Việt Nam.
Cái gọi là Ủy ban cứu người vượt biển đã có nhiều hoạt động chống đối quyết liệt.
Cả ở trong và ngoài nước, xâm phạm trực tiếp đến an ninh quốc gia của Việt Nam.
Gần đây, BPSOS hướng lái các hoạt động.
Chuyển sang việc lợi dụng các vấn đề dân chủ, nhân quyền, dân tộc, tôn giáo để chống phá Việt Nam.
Ủy ban cứu người vượt biển do Phan Lạc Tiếp sinh năm 1933.
Nguyên là sĩ quan Hải quân Việt Nam Cộng Hòa và Nguyễn Hữu Sương.
Thành lập vào năm 1980 với mục đích giúp đỡ người Việt tị nạn ở Mỹ.
Năm 1990, PVSOS được chuyển giao cho Nguyễn Đình Thắng tiếp tục điều hành.
Với vai trò chủ tịch. Sau khi tiếp nhận.
Thắng đã hướng lái hoạt động chuyển sang việc lợi dụng các vấn đề dân chủ.
Nhân quyền, dân tộc, tôn giáo để chống phá Việt Nam.
Ngay từ khi thành lập thì đây là một cái tổ chức đã tập hợp nhiều cái đối tượng là ngụy quân.
Ngụy quyền có quá trình hoạt động chống phá Việt Nam với một cái phương thức.
Một cái chiêu bài là giúp đỡ thuyền nhân và những người tị nạn để hoạt động chống phá Việt Nam.
Với vỏ bọc là một tổ chức hoạt động trên lĩnh vực cứu trợ thuyền viên, người tị nạn.
Chống buôn người, Nguyễn Đình Thắng và BPSOS đã dùng đủ mọi chiêu trò để tự tô vẽ cho mình như một tổ.
Chức nhân đạo có tầm ảnh hưởng lớn, thậm chí có thể tác động được cả chính giới các nước và cơ chế.
Nhân quyền quốc tế. Với cái mác là một cái tổ chức phi chính phủ thì họ lợi dụng cái vai trò của mình.
Để can thiệp vào các cái vấn đề dân tộc tôn giáo của Việt Nam, mong muốn được sự tài trợ và hà hơi tiếp.
Sức của các tổ chức quốc tế mà thiếu thiện chí với Việt Nam. Để bịa đặt về tình hình nhân quyền ở Việt.
Nam, Nguyễn Đình Thắng đã giao cho các thành viên cốt cán trong tổ chức tiến hành các hội thảo, hội luận.
Trên mạng xã hội, tuyên truyền xuyên tạc về tình hình tự do tôn giáo ở trong nước, tố cáo Việt Nam vi.
Phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo. Từ đó, kêu gọi Bộ Ngoại giao Mỹ đưa Việt Nam vào danh sách.
Các nước cần đặc biệt quan tâm về tôn giáo. Kể cả chúng ta thực hiện chính sách pháp luật và nói.
Chung và chính sách tôn giáo tốt đến mấy thì họ vẫn tìm những cái kẽ hở hoặc là những tìm lấy một cái.
Hiện tượng cá biệt để nhân lên thổi phồng hoặc là biến thành một cái phổ biến hoặc là cố tình xuyên.
Tạc cái sự thật. Mục đích lâu dài là nhằm mở đường cho các tôn giáo, các cái nhóm tôn giáo có những.
Hoạt động trái pháp luật tại Việt Nam để hoạt động công khai, không chịu sự quản lý của nhà nước theo.
Quy định của pháp luật và kích động các cái phần tử cực đoan quá khích ở trong nước chống phá gây phức.
Tạp tình hình về an ninh trật tự. Thực tế, Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn xác định dân tộc và tôn.
Giáo là vấn đề chiến lược có tầm quan trọng đặc biệt. Văn kiện Đại hội 13 của Đảng ghi rõ, phát huy.
Những giá trị văn hóa, đạo đức tốt đẹp và các nguồn lực của các tôn giáo cho sự phát triển đất.
Nước. Theo sách trắng Tôn giáo và chính sách tôn giáo ở Việt Nam, hiện cả nước có 36 tổ chức tôn.
Giáo thuộc 16 tôn giáo khác nhau với trên 26,5 triệu tín đồ tôn giáo, chiếm 27% dân số cả nước.
Các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật, chung sống hài hòa, đoàn kết, gắn bó đồng hành với dân tộc.
Mục tiêu cao cả của Đảng Cộng sản Việt Nam cũng là chăm lo đời sống hạnh phúc cho người dân. Cho nên ấy,
Là tôn giáo và Đảng Cộng sản Việt Nam.
Gặp nhau ở một cái điểm chung, đó là đem lại cái đời sống hạnh phúc cho người dân, không có sự phân biệt.
Đảng còn chỉ ra rằng tôn giáo là nguồn lực quốc gia, thành thử là coi đấy là nguồn lực và tạo mọi điều.
Kiện để phát huy nguồn lực ấy trong việc xây dựng đất nước thì không có lý gì là nhà nước này thu.
Địch với tôn giáo, không có lý gì nhà nước loại trừ tôn giáo khỏi đời sống xã hội. Và bằng chứng hiện nay.
Các tôn giáo là đều hoạt động để đóng góp nhiều cho đất nước.
Chúng tôi cũng đang phối hợp với Ban Tôn giáo Chính phủ, Bộ Ngoại giao để chúng tôi cũng tăng cường đưa.
Các thông tin chính thống đến các tổ chức quốc tế và chúng tôi cũng sẵn sàng đối thoại với các tổ chức.
Quốc tế để làm rõ những vấn đề mà các bạn nhận định về tình hình Việt Nam chưa được chính xác.
Thực tiễn bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam cho thấy những hoạt động của Nguyễn Đình.
Thắng và Ủy ban Cứu trợ người vượt biển PPSOS thực hiện thời gian qua không phải vì dân chủ, nhân quyền.
Tự do tôn giáo như giao giảng, mà tất cả nhằm kích động chống phá nhà nước Việt Nam dưới nhiều hình thức.
Đoàn kết tôn giáo là một nội dung quan trọng trong chiến lược đại đoàn kết dân tộc, góp phần gìn giữ.
Phát huy giá trị văn hóa, tạo nên sức mạnh trong xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần nhận thức rõ âm mưu ý đồ của tổ chức BPSOS về cái gọi là.
Dự án khảo sát tôn giáo Việt Nam không cung cấp những thông tin sai trái, thiếu căn cứ liên quan đến.
Tín ngưỡng tôn giáo cho các tổ chức cá nhân có ý đồ xấu, đồng thời kiên quyết đấu tranh với hành vi.
Lợi dụng vấn đề tự do tôn giáo để kích động chống phá Đảng, nhà nước, xâm phạm an ninh quốc gia.
Đến đây, nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại.
Tin an ninh trật tự, Tòa án nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã nhận được đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Của bị cáo Trần Văn Sĩ. Đối với bà Đặng Thị Hàn Ni, do quá hạn luật định mà bà vẫn không kháng cáo.
Nên xem như bà đã chấp nhận bản án 1 năm 6 tháng tù.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành tuyên án đối với hai bị cáo.
Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hàn Ni 18 tháng tù.
Bị cáo Trần Văn Sĩ 2 năm tù cùng với tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Hội đồng xét xử nhận định hành vi của hai bị cáo.
Đã vi phạm luật an ninh mạng, ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội. Do vậy.
Việc Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố và hai bị cáo bị xét xử theo khoản 2 điều 331 Bộ luật Hình sự là đúng người, đúng tội.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa khám phá thành công nhóm trộm tiệm vàng với số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Vào ngày 16 tháng 3, Công an tỉnh Đắk Nông nhận được tin báo tại tiệm vàng Kim Ngọc Hiến ở huyện Đắk Long xảy ra một vụ trộm.
Các đối tượng cậy cửa đột nhập lấy trộm một số lượng tài sản lớn gồm vàng bạc trị giá nhiều tỷ đồng.
Chỉ trong thời gian ngắn, công an Đắk Nông đã nhanh chóng xác định được thủ phạm gây ra vụ trộm cắp là Nguyễn Văn Thình.
Sinh năm 1966, trú tại tỉnh Long An và Đặng Thị Thu Yến, sinh năm 1967, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là hai đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An và tỉnh Ninh Thuận truy tìm.
Riêng đối tượng Thình có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 3, Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ được Thình và Yến.
Khi đang lẩn trốn ở huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, thu giữ 580 triệu đồng tiền mặt, 4 túi vàng gồm nhẫn, dây chuyền, kiềng cổ.
Có trọng lượng 3,5 kg với tổng giá trị khoảng 3,5 tỷ đồng cùng nhiều công cụ phương tiện gây án.
Ngay sau đó, đối tượng đã được di lý về công an tỉnh Đắk Nông để phục vụ công tác điều tra.